Trước diễn biến dịch bệnh COVID-19 phức tạp tại các tỉnh phía Nam.
Trong ngày hôm qua, Bộ Y tế đã thành lập kho trang thiết bị vật tư tiêu hao dã chiến tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã giao bộ phận thường trực của Bộ tại thành phố Hồ Chí Minh có nhiệm vụ cấp phát trang thiết bị, vật tư tiêu hao cho các địa phương trong khu vực.
Bộ Y tế sẽ điều phối 2.000 máy thở chức năng cao cũng như máy thở thông thường cho kho dự trữ này.
Mặt khác, đảm bảo đầy đủ các trang thiết bị cho phòng chống dịch.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long khuyến cáo người dân cần ở nhà.
Chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết, hạn chế mọi tiếp xúc của mình với người ngoài xã hội.
Không tụ tập hai người tại khu vực ngoài công sở, bệnh viện, trường học.
Với tất cả các cơ sở chuyển sang trạng thái làm việc online hoặc có biện pháp giãn cách để đảm bảo tất cả các phương án phòng chống dịch.